Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ, hiện nay mực nước trên sông Hậu và các sông rạch thuộc địa bàn thành phố Cần Thơ ngày càng lên cao, gây ngập đường giao thông, đe dọa đê bao bảo vệ lúa thu đông.
Mực nước đo được trên sông Hậu vào sáng nay là 2,21 m, cao hơn mức báo động 3 lần lượt là 0,11 và 0,31 m.
Nhiều tuyến đường trong nội ô các quận Ninh Kiều, Cái Răng, Bình Thủy, Ô Môn bị ngập sâu trong nước.
Trong các ngày 11 và 12 tháng 10, mực nước tiếp tục dâng cao và giữ ở mức trên báo động 3 từ 0,15 đến 0,35 mét.
Ban chỉ huy tìm kiếm cứu nạn các cấp sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời ứng cứu khi sự cố xảy ra.